10 ngày trên biển là cuốn tiểu thuyết tự thuật kể về hành trình của nữ nhà báo Bạch Dương.
Cùng với các đồng nghiệp của mình trên chuyến tàu mang số hiệu 900 tới quần đảo Trường Sa.
Cuốn tiểu thuyết dựa trên câu chuyện có thật mà tác giả, nhà báo Bạch Dương đã từng trải qua.
10 ngày với những trải nghiệm, câu chuyện trên chuyến tàu 900 đưa đoàn người tới quần đảo Trường Sa.
Trước khi nó được xếp vào bảo tàng.
Chính vì đi trên chuyến tàu đặc biệt, vậy nên chuyến đi này cũng thực sự là một chuyến đi đặc biệt.
Với nhiều trải nghiệm ấn tượng.
Đây là cuốn tiểu thuyết rất có ý nghĩa đối với những độc giả đã từng được đến Trường Sa.
Hoặc những độc giả mong muốn một lần đến Trường Sa.